Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với tỉnh Thanh Hóa về kết quả 3 năm thực hiện nghị quyết Đảng bộ tỉnh lần thứ 18, nhiệm kỳ
Trong buổi làm việc, tỉnh Thanh Hóa đề xuất với chính phủ một số vấn đề liên quan đến bố trí ngân sách trung ương, hỗ trợ ngân sách tỉnh trong các dự án đầu tư hạ tầng, di dân trên địa bàn.
Nhiều vấn đề trong đó liên quan đến lọc hóa dầu Nghi Sơn và quy hoạch tuyến giao thông từ cảng hàng không Thọ Xuân đi khu kinh tế Nghi Sơn.
Đại diện các bộ ngành đã trực tiếp giải đáp, đưa ra những đánh giá khách quan về những đề xuất kiến nghị của tỉnh Thanh Hóa.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhận xét, bên cạnh nhiều thành tựu đã đạt được, tăng trưởng kinh tế của Thanh Hóa vẫn ở dưới mức tiềm năng của một tỉnh lớn.
Chưa cân đối thu chi ngân sách, còn ít doanh nghiệp, tập đoàn lớn tham gia đầu tư.
Trong thời gian tới.
Thanh Hóa cần đẩy mạnh công nghiệp hóa, nông nghiệp công nghệ cao, phát triển hạ tầng, tạo môi trường đầu tư tốt hơn.
Quyết tâm đoàn kết xây dựng Thanh Hóa kiểu mẫu, xứng đáng với truyền thống lịch sử văn hóa, với niềm tin của Đảng, Nhà nước và nhân dân.